Sở Thông tin và Truyền thông các địa phương đã xử phạt 12 chi nhánh của các doanh nghiệp viễn thông 190 triệu đồng.
Xử phạt 21 điểm cung cấp dịch vụ viễn thông là gần 227 triệu đồng.
Lực lượng thanh tra đã xử lý và tịch thu 6.900 sim rác. Qua đó, Bộ Thông tin và Truyền thông đã kịp thời chấn chỉnh các vi phạm.
Trong hoạt động cung cấp dịch vụ thuê bao di động trả trước, nâng cao công tác thanh tra, đồng thời nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước.
Của các sở thông tin và truyền thông tại các địa phương.